Xin chào quý khán giả đang theo dõi trên kênh tin tức 24 giờ của báo Sức khỏe Đời Sống.
Thưa quý vị, nhiều ngày nay, câu chuyện về cách hành xử thiếu văn minh của chủ shop Mai Hương ở Thanh Hóa đã làm dậy sóng cộng đồng mạng.
Cụ thể, khi bắt quả tang một thiếu nữ trộm chiếc váy giá 160.000 đồng, chủ shop Mai Hường đã có hành động đánh đập, cắt tóc, cắt dây áo của cô bé, mặc kệ thiếu nữ kia đã khóc lóc cầu xin.
Không dừng lại ở đó, chủ shop Mai Hường còn liên tục hăm dọa yêu cầu cô bé 15 tuổi phải đền bù 15 triệu trong 3 ngày, nếu không sẽ giao nộp công an.
Sau đoạn clip được phát tán trên mạng, chủ shop Mai Hường đã phải trả cái giá đắt bởi sự phẫn nộ đỉnh điểm của dân tình.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã chính thức khởi tố vụ.
Án của chủ shop Mai Hương về hành vi làm nhục, cưỡng đoạt tài sản.
Gia cảnh của thiếu nữ chót dại trộm váy cũng được dân tình chia sẻ với tốc độ chóng mặt.
Được biết, bố của thiếu nữ 15 tuổi đã không may qua đời từ khi cô bé còn rất nhỏ.
Mẹ của em phải gồng gánh nuôi ông bà bị mù cùng bốn người con.
Biết được hoàn cảnh đáng thương của cô bé 15 tuổi, mới đây Huấn Hoa Hồng đã trực tiếp đến Thanh Hóa để trao tặng 40 triệu đồng hỗ trợ gia đình cô.
Hành động ý nghĩa và kịp thời này đang được rất nhiều người khen ngợi.
Bên dưới phần bình luận, Huấn Hoa Hồng cũng không quên khẳng định tiền này là do mình tích cóp được chứ không kêu gọi của ai.
Bên cạnh nhiều lời khen, hành động của Huấn Hoa Hồng cũng nhận phải nhiều ý kiến trái chiều.
Một số bình luận của dân mạng.
Giúp người khác thì tốt, nhưng mình nghĩ nhiều trường hợp khổ hơn vẫn giữ trong sạch xứng đáng được hỗ trợ hơn.
Còn vụ này, mặc dù chủ shop vi phạm pháp luật nghiêm trọng, nhưng về phần bạn nữ này cũng đã là sai trước.
Không thể đổ lỗi vì hoàn cảnh nghèo nên đi ăn trộm, mà thà ăn trộm bánh mì.
Ăn trộm cơm gì đó do đói quá còn đỡ, đằng này ăn trộm váy.
Tuy là lỗi nhỏ không gây hậu quả gì mấy, có thể bỏ qua, không truy cứu để em rút kinh nghiệm.
Thì mình đồng quan điểm, nhưng còn sau vụ này lại tới nhà giúp đỡ này nọ thì có thể tạo hiệu ứng không tốt.
Những bạn trẻ sau này có thể sẽ bắt chước theo, nhưng dĩ nhiên tiền của họ, họ có quyền quyết định, mình chỉ nêu quan điểm riêng thôi.
Không biết từ bao giờ mà việc ăn cắp lại được cả cái mạng xã hội quan tâm bênh vực như vậy.
Chủ shop hành hạ, đánh người, chủ shop sai và chịu với pháp luật.
Nhưng hành động ăn cắp cũng cần phải răn đe và dạy dỗ, chứ không phải đổ lỗi cho hoàn cảnh thương cảm.
Lại còn được tặng thêm mấy chục triệu đồng nữa và xem đó là hành động nhân văn.
Nếu vậy thì cả xã hội này cũng làm sai và đổ lỗi cho hoàn cảnh hết cả sao?
Đúng là cuộc đời ai cũng có cái sai và bởi tình người thì chúng ta có thể tha thứ.
Nhưng không có nghĩa là quan tâm một cách quá mức sẽ ảnh hưởng tới cả xã hội.
Khi họ cho rằng những việc sai nhỏ đó.
Dễ dàng được bỏ qua.
Vụ việc đánh đập thiếu nữ 16 tuổi đi ăn trộm đồ ở Thanh Hóa chưa hết xôn xao.
Thì mới đây, cộng đồng mạng lại tiếp tục chia sẻ một vụ bắt quả tang khách ăn quỵt tại Hải Phòng.
Thế nhưng không có chửi bới, bắt đền hay đánh người.
Cách xử lý nhân văn của chủ quán ăn lại khiến dân mạng cảm thấy vừa nể vừa ấm áp tình người.
Người đăng tải clip cho biết tại quán lẩu ở Hải Phòng.
Một người đàn ông đến quán lẩu ăn cá tầm, no say rồi đứng dậy hồn nhiên đi về.
Chủ quán bắt tại trận, quay clip và bắt người đàn ông này review về quán lẩu.
Trong video, người đàn ông lắp bắp, khép nép trả lời người đàn ông đứng nói chuyện đối diện.
Chủ quán hỏi, bây giờ ông ăn, ông cảm nhận thấy đồ thế nào?
Dạ, ăn được ạ.
Được thôi á, nói thật ngon hay không ngon thì nói.
Ăn lẩu cá tầm bao nhiêu ấy nhỉ?
Dạ ngon, em ăn lẩu cá tầm 1 triệu.
Bây giờ coi như tôi thuê ông review, ông quảng cáo cho quán, ông đọc đi.
Hôm nay tôi ăn lúc 10 giờ sáng.

Người đàn ông răm rắp đọc lại theo lời chủ quán.
Người chủ cũng phân tích khuyên nhủ người đàn ông.
Coi như hôm nay tôi không làm khó nữa, bây giờ ông phải xem như nào.
Đi ăn quán khác thì phải cẩn thận, giờ người ta nhớ mặt ông rồi.
Mà tốt nhất ông đừng nên làm như vậy nữa.
Theo nguồn tin đăng tải cho biết, người đàn ông tên D, nhà ở Hải Phòng.
Cách đây 10 năm từng là DJ ở trên Hải Dương.
Vợ bỏ đi, đầu óc cũng trở nên bất thường từ đó.
đoàn clip được tạo ra
Được quay lại cũng cho thấy người đàn ông không minh mẫn lắm.
Sau khi vụ việc được chia sẻ rộng rãi trên mạng.
Thì có một số anh em bạn bè đồng nghiệp cũ đã chủ động nhắn tin cho chủ quán.
Và xin được trả lại số tiền mà anh ấy đã ăn.
Một người thông tin.
Sự việc gửi lại tiền thì chưa rõ.
Nhưng cách xử lý văn minh có tình người của chủ quán lẩu.
Khiến dân mạng tấm tắc, để lại nhiều bình luận khen ngợi.
Thế ông ăn thì ông cảm nhận đồ ăn thế nào?
Dạ ăn được ạ.
Là anh.
Nếu không nói thật, nói thật.
Gone.
Không ngon thì nói không ngon được.
Dạ ăn ngon.
Ăn lẩu tầm ăn cái gì đấy nhỉ?
Dạ em ăn mỗi lẩu cái tầm không, lẩu cái tầm em uống hết qua một chai rượu không? À, ok. Lẩu cái mỗi chai rượu với cả một chai nước ngọt, một lon.

Giờ ăn là ở.
Bây giờ nhá, bây giờ ông quảng cáo là quán là.
Ông đọc à, hôm nay em có ăn 10 giờ sáng.
Ăn ở quán lẩu Sao Kê 3654.
Đọc lại đi.
Dạ hôm nay em một Mấy giờ?
Mấy giờ? Bắt đầu mấy giờ?
10 giờ 15 em ăn.
Một nồi lẩu cá tầm.
Ở đâu? Mà Một chai rượu ở đường Tô Hiệu.
Số bao nhiêu túi ạ?
365.
Túi hiệu. 365 Khương.
Quán tên là gì?
ครับ
Đây là quán lẩu.
Lẩu sao kê.
Thế giờ ăn là vừa bảo là được đúng không?
Thì coi như là hôm nay là tôi không làm khó nữa.
Chỉ là làm.
Không phải khóa đâu con ơi. Ông.
Bây giờ ông phải xem nào, ông đi ăn quán khác ông.
Nó mở cẩn thận. Nhiều người ta nhớ mặt rồi.
Sau khi khởi tố bị can đối với Cao Thị Mai Hường, Trịnh Đình Anh.
Công an còn mời một số nhân viên của shop Mai Hường đến để xác minh làm rõ.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận.
Ngày 25 tháng 11, sau khi phát hiện shop bị mất trộm quần áo.
Cao Thị Mai Hường đã sử dụng trang Facebook cá nhân có tên Mai Hường.
Đăng nội dung shop đã tìm được thủ phạm ăn cắp.
Nếu trong vòng 24 giờ không liên hệ với shop sẽ trình báo công an.
Sau khi đọc được thông tin trên thì hai cháu TM và LTH đều sinh năm 2004.
Trú tại phường Quảng Vinh, thành phố Sầm Sơn, đã chủ động liên hệ với Hường để xin lỗi.
Về việc ngày 18 tháng 11 có đến shop lấy trộm quần áo.
Mặc dù các cháu đã liên hệ để xin lỗi, nhưng Hương không đồng ý mà yêu cầu phải đến shop để nói chuyện.
Khoảng 9 giờ ngày 26 tháng 11, hai cháu đi xe máy đến cửa hàng Mai Hường, Hát đứng ngoài.
Còn M đi vào trong.
Tại tầng 1, M gặp Hường và bà Dương Thị Lan, sinh năm 1967.
Mẹ chồng của Hường cùng một số nhân viên bán hàng.
Lúc này, Hường chủ động bảo nhân viên của mình cầm máy điện thoại để quay video.
Đồng thời yêu cầu M cởi mũ bảo hiểm, khẩu trang che mặt để Hường quay clip.
Do M không đồng ý nên Hường đã dùng tay tát vào mặt và dùng chân đạp vào đầu M.
Bà Lan, mẹ chồng Hường, cũng lao vào dùng tay túm tóc M.
Đồng thời, Hường đã dùng kéo cắt tóc, cắt đứt áo ngực của cháu M.
Lúc này, Trịnh Đình Anh, chồng của Hường, đến shop thấy sự việc trên.
Nên đã đưa M lên tầng 2 và yêu cầu M trong 3 ngày phải đưa với số tiền là 15 triệu đồng.
Để khắc phục, nếu không sẽ báo công an.
Do không lo được tiền nên M liên tục nhắn tin xin lỗi, mong tha thứ.
Nhưng cả hai vợ chồng chủ shop không đồng ý và liên tục nhắn tin đe dọa báo công an.
Thông tin về nhà trường và địa phương nơi cư trú.
Ngày 30 tháng 11, gia đình cháu M và Hát đến shop Mai Hường để đưa tiền cho vợ chồng Hường.
Tuy nhiên do hoàn cảnh khó khăn nên gia đình cháu Hát xin khắc phục số tiền 10 triệu đồng.
Và được Đình Anh đồng ý.
Còn gia đình M do không có tiền nên Hường đã yêu cầu viết giấy đơn khất nợ số tiền 10 triệu đồng.
Hiện công an đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi phạm tội của một số đối tượng có liên quan.
Để xử lý theo quy định.
Trước đó, ngày 3 tháng 12, trên mạng xã hội Facebook lan truyền đoạn video ghi lại cảnh một nữ sinh.
Khoảng 15 tuổi khóc lóc quỳ gối dưới sàn nhà van xin những người lớn tha tội.
Tuy vậy, một người phụ nữ mặc đồ đen đã ghi đầu dùng kéo cắt quai mũ, cắt tóc, cắt dây áo ngực.
Của bé gái, bắt bé ngẩng mặt lên để quay video.
Hành vi trên còn có sự tiếp tay của một vài người trong shop.
Nhiều người đã chia sẻ đoạn video này bày tỏ hết sức phẫn nộ trước vụ bạo hành trên.
Hầu hết đều cho rằng hành vi ăn cắp của nữ sinh là không nên và việc này phải được phối hợp.
Với gia đình giáo dục cháu.
Vậy nên hành vi bạo hành cháu của những người trong shop là rất đáng lên án.
Thông tin từ đoạn video cho thấy.
Nữ sinh bị bạo hành trước đó có lấy trộm một chiếc váy trị giá 160.000 đồng.
Bị phát hiện, nữ sinh đã khóc lóc cầu xin được tha thứ và hứa sẽ bồi thường thiệt hại.
Nhưng những người trong shop không tha.
Dưới góc độ pháp lý, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng với diễn biến qua clip.
Thì cơ quan điều tra cần vào cuộc xác minh, làm rõ sự việc và có thể sẽ khởi tố vụ án hình sự.
Về tội làm nhục người khác theo quy định tại Điều 155 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Đây là hành vi làm nhục người khác khiến dư luận xã hội bức xúc phẫn nộ.
Không thể lấy một cái sai để giải quyết với một cái sai.
Pháp luật không cho phép sử dụng hành vi vi phạm pháp luật để giải quyết đối với một hành vi vi phạm pháp luật.
Vị luật sư nhấn mạnh.
Luật sư Cường cho biết, pháp luật bảo vệ tài sản của công dân.
Nhưng cũng bảo vệ danh dự nhân phẩm của con người.
Bởi vậy, nếu hành vi của cô gái là trộm cắp tài sản.
Thì với số tiền dưới 2 triệu đồng, cô gái này sẽ bị xử phạt hành chính.
Chứ chưa bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Pháp luật nghiêm cấm hành vi xúc phạm danh dự nhân phẩm của người vi phạm hành chính.
Người nào phát hiện ra người khác trộm cắp tài sản của mình.
Thì chỉ được phép bắt giữ, trình báo sự việc cho cơ quan chức năng để xử lý.
Không được phép tự xử như vậy.
Hành vi đánh đập, hành hạ, xúc phạm danh dự, nhân phẩm của người khác.
Với bất cứ lý do gì thì đều là hành vi vi phạm pháp luật.
Tùy vào tính chất, mức độ, hậu quả xảy ra mà người vi phạm sẽ bị xử phạt hành chính.
Hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Qua clip cho thấy cô gái trẻ đã rất hoảng loạn, sợ hãi, quỳ lạy, khóc lóc van xin.
Nhưng những người trong quán này vẫn không tha thứ.
Khi chứng kiến sự việc, nhiều người bất bình.
Có lẽ cô gái và người thân xem được clip cũng sẽ rất sốc.
Ảnh hưởng nặng đến tâm lý và sức khỏe.
Bởi vậy, cơ quan điều tra cần vào cuộc xác minh làm rõ sự việc.
Để xử lý đối với những người đã đánh đập, hành hạ cô gái này theo quy định của pháp luật.
Luật sư Cường nêu quan điểm.
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường phân tích thêm.
Qua đoạn tin nhắn cho thấy có người đã đe dọa cô gái này để yêu cầu đưa 15 triệu hoặc 30 triệu đồng.
Hành vi này cũng là hành vi vi phạm pháp luật có dấu hiệu của tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo quy định tại điều 170 Bộ luật Hình sự.
Bởi vậy, cơ quan điều tra cũng sẽ làm rõ hành vi đe dọa.
Uy hiếp tinh thần của người khác để chiếm đoạt tài sản.
Nếu có căn cứ cho thấy có người đã lợi dụng sai lầm của cô gái trẻ.
Để ép buộc cô gái này phải đưa tiền, nếu không sẽ tiếp tục làm nhục cô gái.
Thì sẽ khởi tố vụ án hình sự về tội cưỡng đoạt tài sản.
Tuổi trẻ ai cũng có sai lầm, bởi vậy rất cần sự cảm thông, khoan dung.
Để người mắc sai lầm có cơ hội sửa sai.
Nếu lợi dụng sai lầm của người khác để xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Hành hạ đánh đập họ thì đó là tội ác, hành động thiếu nhân văn.
Và không mang tính giáo dục và còn vi phạm pháp luật, luật sư Cường khuyến cáo.